Thưa quý vị, theo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai mưa lũ ở miền Trung.
Thì mưa lũ ở miền Trung đã khiến hai người thiệt mạng ở tỉnh Bình Định và Quảng Nam.
Nhiều tuyến giao thông bị sạt lở khiến ách tắc giao thông. Sau đây là tổng hợp của chúng tôi.
Tại huyện Bắc Trà My, tuyến đường Trà Đốc đi Trà Bui có 4 điểm sạt lở.
Tuyến quốc lộ 40B đoạn qua địa phận xã Trà Tân sạt lở 4 điểm với khối lượng khá lớn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân ở những vùng nguy cơ cao xảy ra sạt lở, lũ quét.
Các địa phương tại huyện Bắc Trà My đã tổ chức vận động di chuyển 22 hộ với 69 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Cơ quan chức năng giăng dây cảnh báo nguy hiểm tại khu vực sạt lở.
Tại tỉnh Phú Yên, hơn 8.000 mét mặt đường, mái ta lùi bị hư hỏng, gần 4.500 mét khối đất đá sạt lở, bồi lấp.
Vẫn còn 3 điểm ngập từ 0,5 m đến 1 m tại tuyến đường huyện Tây Hòa.
Địa phương đã cử lực lượng ứng trực không cho người dân qua lại để đảm bảo an toàn.
Đến nay, điểm sạt lở đoạn đèo Lộ Siêu, Mỹ Đức qua địa phận tỉnh Bình Định chưa được thông xe với chiều dài 10 m, khối lượng đất đá 500 m khối.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, dự kiến ngày 20 tháng 11 tới, quốc lộ 15C sẽ được thông tuyến.